Những thay đổi của thị trường bất động sản tác động đến hầu hết thành phần trong xã hội.
Giai đoạn 10 năm thăng trầm vừa qua đã được phân tích dưới nhiều góc độ trong buổi tọa đàm.
Với sự tham gia của những doanh nghiệp bất động sản hàng đầu Việt Nam vừa được tổ chức tại FLC Sầm Sơn.
Từ đầu năm 2020, thị trường bất động sản phải chịu nhiều tác động của dịch bệnh COVID-19.
Nhìn lại giai đoạn trước đó, luật đất đai năm 2013, sau đó là luật nhà ở, luật kinh doanh bất động sản.
Luật đầu tư 2014, hàng loạt thay đổi liên quan đến hành lang pháp lý đối với lĩnh vực bất động sản.
Vừa là lực đỡ nhưng cũng là lực cản đối với thị trường này.
Tiền không phải là cái cơ bản để doanh nghiệp có thể tồn tại, mà cái tồn tại là cách nhìn về giải quyết các thủ tục hành chính.
Đấy là cái nhất. Cái thứ hai là gì? Là cái luật tích hợp các luật giữa luật đất đai này.
Luật quy hoạch này hoặc các cái văn bản dưới luật cần phải điều chỉnh.
10 năm trôi qua, mỗi năm Việt Nam phát triển 60 triệu mét vuông nhà.
Tổng thu liên quan đến bất động sản chiếm khoảng 10% GDP của cả nước.
Sau dịch Covid-19, mối quan tâm của khách hàng và giá trị sản phẩm sẽ là một trong những yếu tố quan trọng để vực dậy thị trường.
Mỗi doanh nghiệp cũng cần nhìn xa hơn, tự thay đổi để đáp ứng với tình hình mới.
Để mà giải pháp phục hồi thị trường bất động sản sau dịch thì tôi nghĩ rằng là thứ nhất là phải cơ cấu lại bộ máy.
Cơ cấu lại tổ chức của bộ máy chính doanh nghiệp của mình đối với các doanh nghiệp nói chung.
Và chúng tôi đã trải qua 10 năm và có cả những năm thị trường bất động sản đóng băng.
Có cả những năm thị trường rực rỡ thì chúng tôi đều có cái kinh nghiệm trong cái việc xử lý sau khủng hoảng.
Tại buổi tọa đàm, các ý kiến đều cho rằng thủ tục hành chính và hành lang pháp lý là những vấn đề hàng đầu.
để tháo gỡ khó khăn cho bất động sản Việt Nam.
Cùng với kỳ vọng vào sự hoàn thiện từng bước của cơ chế chính sách trong thời gian tới.
Các doanh nghiệp đều lạc quan và tin tưởng vào đà phục hồi.
Của thị trường từ cuối năm nay.